Được xem là vùng mía nguyên liệu lớn nhất đồng bằng sông Cửu Long.
Chưa bao giờ người trồng mía ở Trà Vinh kêu khổ như niên vụ thu hoạch mía năm nay.
Bởi gần 3 tháng nay mía nguyên liệu không có nơi bán.
Hàng ngàn hecta mía đã trổ cờ trắng, chết khô ngoài đồng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là một trong những cánh đồng mía ở huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Nơi có diện tích trồng cây mía đường.
Lớn nhất của tỉnh Trà Vinh với hơn 5 hộ dân trồng.
Với diện tích 4.300 hectare mía, chiếm khoảng 90% diện tích mía của toàn tỉnh.
Đến thời điểm này, dù đang là mùa thu hoạch.
Nhưng gần như toàn bộ diện tích mía của cả huyện Trà Cú vẫn không thu hoạch được.
Nguyên nhân do nhà máy của công ty cổ phần mía đường Trà Vinh chưa hoạt động.
Vì còn đang phải cải tạo, nâng cấp công suất.
Bình quân một hectare mía nông dân phải đầu tư từ 80 đến 90 triệu đồng.
Không bán được là thiệt hại trắng tay.
Mía bây giờ nó chảy nhị hết trơn rồi đó.
Bây giờ nhà máy không chạy.
Biết làm sao giờ nhà máy ở đây không chạy.
Mà họ Sóc Trăng như Bồng Hiệp bông trái chạy.
Bây giờ mía này đang đi đâu đây, đang đi trộm cái gì?
Bây giờ hết khả năng, hết biết đường tính rồi.
Nào như năm nay, nhà máy đường Trà Cú là mía tụi tôi trồng là khoảng 14 tháng, 13 tháng.
Mà chưa thu mua.
Mà chưa mua vậy là người dân đâu có gì ăn.
Cùng cảnh ngộ bà Thạch Thị Dương ở ấp Lưu Kỳ 1, xã An Quảng.
Vay ngân hàng số tiền 60 triệu đồng.
Để đầu tư cho gần 1 hectare mía của gia đình.
Hiện nay mía của gia đình đã thành củi khô.
Nhà máy mía đường Trà Vinh chưa vào hoạt động.
Nông dân phải tự cứu lấy mình.
Kêu thương lái bán mía với giá 400.000 đồng một tấn mía.
Rẻ hơn đến 500 đồng.
So với giá mía đang được thương lái thu mua.
Trên địa bàn các tỉnh.
Hậu Giang, Sóc Trăng và Cần Thơ nhưng vẫn không có người mua.
Thương lái không mua, một vài nông dân tự thu hoạch trở sang nhà máy mía đường các tỉnh lân cận như Hậu Giang, Sóc Trăng.
Nhưng cũng không có nhà máy nào tiếp nhận thu mua.
Tôi thì sáu miệng ăn, nó rồi nhờ mỗi năm nhờ trồng ba cây mía này nè.
Rồi mía bây giờ bị khô hết trơn rồi, không có chạy được.
Sóc Trăng không chạy mà Phụng Hiệp cũng không chạy nữa rồi đem đi đâu?
Qua phản ánh của rất nhiều nông dân thì diện tích trên địa bàn các xã như Lưu Nghiệp Anh, An Quảng Hữu, Tân Sơn, Tập Sơn.
Thị trấn Trà Cú, mía khô lá, giảm chữ đường và chết khô trên đồng khoảng hơn 40% diện tích, tương đương gần 2 hectare.
Nông dân trồng mía thì đứng ngồi không yên, nhưng nhà máy mía đường vẫn không định được thời gian đi vào hoạt động.
Với lý do đang trong quá trình thi công cải tạo.
Chúng tôi sẽ liên hệ với nhà máy Sóc Trăng và nhà máy Phụng Hiệp là để hỗ trợ mà thu mua.
Những cái mía.
Những cái đám mía chín bên này bà con đưa sang, hai nhà máy tiếp nhận.
Nhà máy mía đường tỉnh Trà Vinh chưa hoạt động, hàng ngàn hecta mía dần chết khô từng ngày trên cánh đồng.
Nông dân trồng mía điêu đứng, kêu khổ vì cuộc sống gia đình cả năm trời chỉ trông vào cây mía.
Trong cái tình thế khó khăn như vậy đó thì chúng tôi sẽ cử cán bộ và ở địa phương, đặc biệt là địa bàn có dùng mía nhiều.
Và một số là tổ thu mua mía đó để cùng nhau để qua bên Sóc Trăng để làm việc với bên nhà.
Hy vọng rằng các nhà máy mía đường ở các tỉnh Sóc Trăng, Hậu Giang sẽ chia sẻ cùng nông dân trồng mía ở Trà Vinh.
Để giúp nông dân tránh khỏi một vụ mía trắng tay.